Trên cương vị Chủ tịch ASEAN, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị với sự tham dự của lãnh đạo cả 10 nước ASEAN.
Và Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc. Hội nghị còn có sự tham dự của Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Tại hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Cộng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu các đề xuất thúc đẩy hợp tác ASEAN Cộng 3.
Trong ứng phó với dịch bệnh, duy trì ổn định và phát triển kinh tế.
Hội nghị đã nghe báo cáo của Tổng thư ký ASEAN và Tổng Giám đốc WHO về những nỗ lực của ASEAN và toàn cầu.
Trong ngăn ngừa và kiểm soát COVID-19, các nhà lãnh đạo đã trao đổi nhận định đánh giá, chia sẻ kinh nghiệm.
Và bàn về các biện pháp cụ thể để sớm đẩy lùi dịch bệnh, chăm lo, bảo vệ lợi ích của người dân.
Giảm thiểu tác động kinh tế xã hội do dịch bệnh COVID-19 gây ra và kế hoạch phục hồi sau khi dịch bệnh kết thúc.
Các nước ASEAN cộng ba cam kết sẵn sàng chia sẻ những kinh nghiệm, chính sách, liệu pháp điều trị.
Nghiên cứu dịch tễ và lâm sàng, hỗ trợ cung cấp trang thiết bị vật tư y tế, đẩy mạnh hợp tác.
Nghiên cứu sản xuất vaccine và thuốc điều trị COVID-19. Các lãnh đạo cho rằng những bài học kinh nghiệm.
Từ các nước Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc trong kiểm soát ngăn ngừa dịch COVID-19 rất hữu ích.
Với ASEAN trong cuộc chiến chống dịch bệnh còn nhiều cam go và thách thức.
Các nhà lãnh đạo nhất trí giao văn phòng nghiên cứu kinh tế vĩ mô ASEAN cộng 3 nghiên cứu đưa ra.
Các khuyến nghị chính sách kịp thời, ứng phó với các rủi ro suy thoái và tận dụng các cơ chế dự phòng.
Bảo đảm ổn định kinh tế, tài chính, an ninh lương thực đã có của ASEAN cộng 3 như thỏa thuận đa phương.
Hóa sáng kiến của Chiang Mai, Quỹ dự trữ gạo khẩn cấp. Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Nhấn mạnh tình đoàn kết và tương trợ lẫn nhau giữa các quốc gia là chìa khóa thành công.
Để các quốc gia vượt qua thời điểm khó khăn này.
phát biểu tại hội nghị thủ tướng nguyễn xuân phúc

Thủ tướng cảm ơn các nước đã phối hợp, hỗ trợ và đã kịp thời giúp đỡ về tài chính và kỹ thuật.
Cho Việt Nam thời gian qua. Thủ tướng cũng nêu các đề xuất thúc đẩy hợp tác ASEAN cộng 3.
Trong ứng phó với dịch bệnh, duy trì sự ổn định và phát triển kinh tế.
Kết thúc hội nghị, các nhà lãnh đạo.
Ra tuyên bố chung của Hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Cộng 3 về dịch bệnh COVID-19.
Mr. Các đại biểu đánh giá cao Việt Nam đã tích cực, chủ động tổ chức thành công hội nghị lần này. Chair, fellow leaders,
Đóng góp thiết thực cho cuộc chiến chung chống COVID-19 của khu vực và cộng đồng quốc tế.